Thông tin tổng hợp diễn biến dịch ở Việt Nam.
Số ca mắc tính từ 6 giờ sáng ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ ngày 27 tháng 4, 11 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến 18 giờ ngày 27 tháng 4, Việt Nam có 130 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Tính từ 6 giờ ngày 27 tháng 4 tới 18 giờ ngày 27 tháng 4, không ca mắc mới.
Số người cách ly, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly 52.428, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 323, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.311, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 40.794.
Tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, ghi nhận thêm 3 ca dương tính trở lại, bao gồm bệnh nhân.
Nam, 23 tuổi, quốc tịch Việt Nam, bệnh nhân 207, nam, 49 tuổi, quốc tịch Brazil và bệnh nhân 224, 39 tuổi, quốc tịch Brazil.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2, 8 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS.